Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, qua nghiên cứu kinh nghiệm điều trị bệnh sốt xuất huyết của các bệnh viện tuyến cuối.
Và khuyến cáo của tổ chức quốc tế, Bộ đã sửa đổi bổ sung hướng dẫn chẩn đoán điều trị bệnh sốt xuất huyết.
Nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả điều trị, hạn chế tỷ lệ tử vong.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chẩn đoán điều trị sốt xuất huyết sửa đổi để thay thế hướng dẫn cũ ban hành năm hai nghìn mười.
Theo đó, Bộ yêu cầu các cơ sở y tế rà soát, điều chỉnh lại các quy trình tiếp nhận, sàng lọc, tiêu chí phân loại cụ thể đối với từng ca bệnh.
Các cơ sở y tế cần tăng cường củng cố và duy trì hoạt động của nhóm điều trị sốt xuất huyết và đường dây điện thoại nóng.
Phòng chống dịch sốt xuất huyết tại các đơn vị khám chữa bệnh.
Các cơ sở y tế phải bảo đảm việc đáp ứng đầy đủ các phương tiện, trang thiết bị, thuốc, dịch truyền, máu và các chế phẩm của máu.
Các lưu đồ xử lý để cấp cứu người bệnh, đặc biệt là dung dịch cao phân tử để chống sốc phải là HES.
Hiện nay dịch sốt xuất huyết có xu hướng tiếp tục tăng, số bệnh nhân cũng gia tăng, gây tình trạng quá tải và nguy cơ tử vong trong bệnh viện.